Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Australia bà Julie Bishop đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định chuyến thăm là bước đi quan trọng nhằm cụ thể hóa quan hệ đối tác chiến lược tin cậy sâu sắc giữa Việt Nam và Australia.
Và đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Bộ trưởng Julie Bishop và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Thay mặt Chính phủ và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng trân trọng cảm ơn Chính phủ và nhân dân Australia.
Viện trợ vốn cho Việt Nam xây dựng cầu Cao Lãnh, đồng thời khẳng định cây cầu thể hiện mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.
Thủ tướng mong muốn hai bên sớm triển khai nội hàm của tuyên bố chung về thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Nhân chuyến thăm chính thức Australia của Thủ tướng vào giữa tháng 3 năm 2015.
Theo đó, các cơ quan chức năng hai nước cần đẩy mạnh trao đổi.
Tháo gỡ các rào cản hợp tác, tăng cường hoạt động đầu tư, trao đổi thương mại.
Từ đó mang lại lợi ích cho doanh nghiệp và nhân dân hai nước.
Thủ tướng cũng mong muốn hai bên cần đẩy mạnh giao lưu nhân dân, hợp tác văn hóa, du lịch, giáo dục đào tạo như các lĩnh vực khác.
Hiện nay, với khoảng 3 vạn du học sinh Việt Nam học tập tại Australia.
Đây sẽ là cây cầu nối, góp phần tăng cường quan hệ Việt Nam Australia.
Bộ trưởng Ngoại giao Australia cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Vui mừng thăm Việt Nam vào dịp hai nước có nhiều hoạt động kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và trong bối cảnh hai nước vừa nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược.
Bà Bộ trưởng bày tỏ vui mừng về niềm tin giữa hai nước ngày càng được củng cố và nâng lên.
Trong đó, việc khánh thành cầu Cao Lãnh tại Đồng Tháp với nguồn vốn hỗ trợ của Australia.
Chính là một biểu tượng sinh động, hiệu quả của quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Australia.
Bà Bộ trưởng mong muốn cây cầu đưa vào sử dụng sẽ mang lại lợi ích cho người dân, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội vùng đồng.
Bằng sông Cửu Long.